Ngày 15 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ ban hành các quyết định về việc thi hành kỷ luật đối với các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai do có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai nhiệm kỳ.
Và xóa tư cách Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Võ Ngọc Thành do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 9 năm 2020.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Đỗ Tiến Đông, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, nhiệm kỳ.
Ông Hồ Phước Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, nhiệm kỳ.
Ông Kpa Thuyên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, nhiệm kỳ.
Ông Nguyễn Đức Hoàng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định về thi hành kỷ luật Đảng ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 9 năm 2022.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm nay, ông Phan Viết Hùng, Phó Ban Quản lý các khu kinh tế tỉnh Bình Định xác nhận.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến 3 người chết và 6 người bị thương.
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9.
Tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Sovi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tại công trường của nhà máy.
Thì xuất hiện mưa rông gió mạnh làm cho bức tường bị đổ sập gây tai nạn cho các công nhân đứng ở dưới.
Theo đại diện chính quyền thị xã An Nhơn, tính đến thời điểm.
Mười 19 giờ, lực lượng chức năng xác nhận có 3 người tử vong, gồm 2 nam một nữ và 6 người bị thương.
Vẫn đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Hiện lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Từ tháng 8 năm 2022 đến nay, số ca mắc bệnh adeno dương tính phát hiện.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương gia tăng đột biến.
Hiện đã ghi nhận 412 ca, trong đó 6 trường hợp đã tử vong.
Các tổn thương thường gặp nhất do mắc virus adeno là viêm đường hô hấp trên.
Viêm đường hô hấp dưới, viêm kết mạc mắt, đau mắt đỏ.
Các bệnh lý ở đường tiêu hóa như tiêu chảy, nôn, buồn nôn.
Viêm bàng quang, viêm não, màng não.
Virus adeno lây truyền qua đường giọt bắn, qua đường hô hấp giữa người với người.
Bệnh có thể lây qua niêm mạc khi bơi lội hoặc nguồn nước dùng trong sinh hoạt bị ô nhiễm.
Hoặc lây truyền khi người lành sử dụng chung những vật dụng cá nhân với người bệnh.
Thời gian ủ bệnh khoảng từ 8 đến 12 ngày.
Những lưu ý cha mẹ cần biết để phòng bệnh virus adeno cho trẻ.
Cho trẻ bú sớm ngay sau sinh.
Bú sữa mẹ hoàn toàn.
Trong 6 tháng đầu, bú kéo dài đến 2 tuổi.
Chế độ ăn dặm của trẻ hợp lý, đủ các thành phần dinh dưỡng.
Giữ gìn môi trường sống của trẻ sạch sẽ, thoáng mát, không có khói bụi, khói thuốc lá.
Vệ sinh mũi họng cho trẻ thường xuyên, nhỏ mũi bằng nước muối sinh lý với trẻ nhỏ.
Trẻ lớn hơn cho xúc miệng nước muối sinh lý.
Vệ sinh thân thể, rửa tay thường xuyên, cho trẻ mặc quần áo phù hợp với nhiệt độ môi trường, tránh để trẻ bị nhiễm lạnh.
Cần đeo khẩu trang khi trẻ ra ngoài, tránh tiếp xúc với trẻ em bị ốm, bệnh.
Tiêm vaccine phòng bệnh đầy đủ, đúng lịch theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt các bị cáo về tội giết người và tội gây rối trật tự công cộng.
Các bị cáo gồm Nguyễn Văn Nhật bị tuyên 20 năm tù về tội giết người, Phạm Thanh Thảo 2 năm tù, Nguyễn Thanh Tùng 6 tháng tù treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Thảo và Tùng đánh nhau do có mâu thuẫn trong lúc đánh bạc.
Thế vậy Nhật đã dùng kéo đâm một nhát vào sườn bên trái của Tùng gây thương tích nhẹ.
Lúc này Nguyễn Văn Giang quê tỉnh An Giang chạy lại dùng chân đạp vào người Nhật thì bị Nhật đâm hai nhát trúng ngực và sườn khiến Giang tử vong.
Ngay sau đó Nhật đã đến công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Luông, chú tại huyện Tây Sơn để điều tra về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Luông say xỉn và lớn tiếng với vợ con, ông Nguyễn Ngọc Lâm là hàng xóm đã can ngăn.
Luông lấy chiếc rìu chạy sang nhà ông Lâm và bổ nhiều nhát vào vùng đầu và tay của ông Lâm.
Bị người dân phát hiện hô hoán, Luông bỏ chạy, còn ông Lâm được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên may mắn qua cơn nguy kịch.
Vương Thị Hiền quê tỉnh Thanh Hóa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Vương Thị Hiền là kế toán trưởng công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển bất động sản Farmsland.
Gọi tắt là công ty Farmsland. Thông qua việc môi giới, Hiền đã dùng thủ đoạn gian dối để ông Nguyễn Văn Dương.
Chú thành phố Hồ Chí Minh chuyển tiền.
Mua ba lô đất thuộc dự án khu dân cư Thuận Phát Len.
Hiền đã tự ý sử dụng pháp nhân công ty Farmsland để ký giấy biên nhận đặt cọc và thu của ông Dương số tiền 1 tỷ 236 triệu đồng.
Nhưng chỉ bàn giao cho chủ đầu tư 744 triệu đồng và chiếm đoạt số tiền còn lại.
Tổ tuần tra công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt giữ hai thanh niên có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngay tại tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Theo đó, vào thời điểm trên tại tuyến đường.
Mùng 3 tháng 2, tổ công tác kiểm tra bắt quả tang Bùi Quang Dũng, chú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Và Nguyễn Văn Tình, chú phường Hòa Minh, quận Liên Triểu có hành vi tàng trữ ma túy, thu giữ một gói ketamin và 4 viên thuốc lắc.
Tình thừa nhận đây là thuốc lắc và ketamin mua được từ một người quen biết trong mạng xã hội.
Mang theo để bán cho con nghiện nhưng chưa kịp giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Lập, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang củng cố hồ sơ điều tra làm rõ vụ án trộm cắp tài sản.
Tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank xảy ra vào hồi 22 h ngày 2 tháng 9 tại khu 3 thị trấn Đinh Lập, huyện Đình Lập.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hoàng Văn Tuấn sinh năm 2000, chú Thái Nguyên, khai do không có tiền tiêu xài nên đã cậy cửa đột nhập vào ngân hàng Agribank.
Trộm số tiền 2 triệu đồng và một chiếc laptop.
Giá hơn 24 triệu đồng. Khi đang lẩn trốn tại khách sạn Hoàng Dương, thành phố Lạng Sơn để chuẩn bị mang tài sản đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Chiều nay làm việc với Ban Cơ yếu Chính phủ, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các đơn vị chức năng của Bộ Công an và Ban Cơ yếu Chính phủ.
Cần tiếp tục tăng cường hiệu quả hơn nữa công tác phối hợp, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, cơ yếu trong Công an Nhân dân, đáp ứng các nhiệm vụ yêu cầu trong tình hình mới.
Đánh giá tình hình kết quả công tác cơ yếu trong Công an Nhân dân thời gian qua đã cơ bản hoàn thành nhiệm vụ được giao, trong đó đã đảm bảo các yếu tố về an toàn, bí mật, chính xác và kịp thời.
Mạng liên lạc cơ yếu công an nhân dân đã được triển khai từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Công tác phối hợp giữa Ban Cơ yếu Chính phủ và Cục Viễn thông và Cơ yếu Bộ Công an đạt nhiều kết quả quan trọng.
Đặc biệt trong việc phối hợp đảm bảo tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, triển khai đề án 06 của chính phủ.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị thời gian tới, các đơn vị tiếp tục làm tốt công tác tham mưu, tổ chức triển khai có hiệu quả các nghị quyết của Bộ Chính trị, Chính phủ, chương trình hành động của Bộ Công an về chiến lược phát triển ngành cơ yếu Việt Nam.